Đối tượng và đang tiếp tục truy xét các đối tượng còn lại. Với hành vi hủy hoại tài sản, đối tượng Phạm Nghĩa sinh năm 1989, trú tại xã Quảng Lộc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình khởi tố.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 28 tháng 3, Công an thị xã Ba Đồn nhận được tin báo của người dân, đối tượng Phạm Nghĩa lên cơn ngáo đá, ảo giác, loạn thần do sử dụng ma túy, không nhận thức và kiểm soát hành vi đã đập phá hủy hoại tài sản gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Khi thấy lực lượng công an, đối tượng tắt điện trong nhà rồi dùng gạch đá, mảnh kính vỡ ném về phía lực lượng công an.
Để kịp thời trấn áp đối tượng, lực lượng công an đã tiếp cận và khống chế bắt giữ đối tượng, áp giải về trụ sở để làm việc. Qua xét nghiệm xác định, đối tượng Phạm Nghĩa dương tính với chất ma túy.
Công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người có liên quan đến vụ.
Bé gái sinh năm 2016 tại thôn Võng La, xã Võng La, huyện Đông Anh, Hà Nội tử vong.
Trong sáng ngày 1 tháng 4, sau khi nhận được báo cáo từ Công an quận Đống Đa về vụ việc bé gái 4 tuổi nghi bị mẹ đẻ và cha dượng cùng trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, thuê nhà tại quận Đống Đa bạo hành đến tử vong.
Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo bắt giữ khẩn cấp cặp vợ chồng này để điều tra làm rõ sự việc.
Theo thông tin ban đầu thì cháu bé nghi bị cha dượng cùng mẹ đẻ tra tấn dã man.
Trong 24 ngày, vào sáng ngày 30 tháng 3, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tiếp nhận bé gái trên người có nhiều vết thương tích, có dấu hiệu bạo hành.
Tuy nhiên bé gái này đã tử vong ngay sau đó.
Thông tin về dịch bệnh COVID-19, theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, cho tới 6 giờ ngày 3 tháng 4 đã ghi nhận thêm 6 trường hợp mắc mới, nâng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 233 người.
Năm trường hợp trong số này đều từ nước ngoài về.
Và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây bệnh ra cộng đồng.
Trường hợp còn lại là nhân viên công ty trách nhiệm hiếu hạn Trường Sinh.
Và theo tiến sĩ Đặng Thức Anh Vũ, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Thuận, vào ngày 7 tháng 9 thì bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận đã có kết quả xét nghiệm 2 lần âm tính với SARS-CoV-2.
Dự kiến là những bệnh nhân này sẽ được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay, ngày 3 tháng 4.
Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu tạm dừng toàn bộ hoạt động cung cấp dịch vụ của công ty Trường Sinh tại cơ sở khám chữa bệnh ở khu vực phía Bắc.
Các cơ sở khám chữa bệnh sử dụng dịch vụ của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh gồm hai cơ sở của Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hữu Nghị, Bệnh viện Nội tiết Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện A Thái Nguyên.
Ban chỉ đạo yêu cầu tiến hành ngay các biện pháp kiểm soát dịch tại các cơ sở này, gồm khử khuẩn toàn bộ cơ sở y tế, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ nhân viên y tế và người bệnh.
Bước đầu xét nghiệm, trừ hai cơ sở của Bệnh viện Bạch Mai thì tất cả nhân viên công ty này tại ba bệnh viện còn lại đều có kết quả âm tính.
Cho đến sáng ngày hôm nay ngày 3 tháng 4, trong số 233 ca mắc COVID-19 mà Việt Nam ghi nhận thì đã có 27 ca bệnh nhân là nhân viên của công ty Trường Sinh.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.